Trong bối cảnh xung đột Israel-Hamas đang leo thang, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã phản đối việc Israel liên tiếp yêu cầu 22 bệnh viện đang điều trị cho 2.000 bệnh nhân tại phía bắc dải Gaza phải sơ tán.
Theo tổ chức này, việc ép buộc sơ tán đối với bệnh nhân và các nhân viên y tế sẽ làm trầm trọng thêm khủng hoảng nhân đạo và y tế công hiện nay.
Các nhân viên y tế tại phía bắc dải Gaza đang phải lựa chọn khó khăn giữa việc để lại các bệnh nhân nặng, khiến họ đối mặt với nhiều rủi ro ở nơi xung đột.
Hoặc gây nguy hiểm cho họ khi tìm cách đưa đến các bệnh viện phía Nam vốn đã bị quá tải và không có khả năng tiếp nhận thêm người bệnh.
Cùng ngày, Mexico, Pháp và Ukraine đã hối thúc Israel mở hành lang nhân đạo vào Gaza để ba nước này sơ tán công dân.
Trong khi đó, lực lượng Hamas kêu gọi cư dân dải Gaza không rời khỏi nhà sau khi quân đội Israel yêu cầu hơn 1 triệu người di rời về phía.
Hamas kêu gọi người Palestine phớt lờ lệnh sơ tán của Israel, mô tả đây là thông tin sai lệch nhằm gieo rắc sự hoảng loạn và tạo điều kiện thuận lợi cho kế hoạch tấn công của Israel.